Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh ngày 31 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân.
Dân, bản tin hôm nay xin được mở đầu với những tin chính. Sáng nay, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố quyết định của Chủ tịch nước đặc xá cho hơn 3.000 phạm nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Bệnh viện dã chiến hồi sức tích cực điều trị cho bệnh nhân COVID-19 lớn nhất Hà Nội với quy mô 500 giường đã chính thức khánh thành vào ngày hôm nay.
Thưa quý vị, sau hơn một tháng khẩn trương thi công, Bệnh viện Dã chiến hồi sức tích cực điều trị cho bệnh nhân COVID-19 lớn nhất Hà Nội đặt tại quận Hoàng Mai với quy mô 500 giường đã chính thức khánh thành vào ngày hôm nay 31 tháng 8.
Tới dự buổi lễ có Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, lãnh đạo Bộ Y tế, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cùng đông đảo y bác sĩ Viện Đại học Y Hà Nội.
Theo thiết kế, bệnh viện chia làm 3 phân khu xanh, vàng, đỏ.
Trong đó, khu xanh là khu hành chính, khu vàng là khu nghỉ ngơi, xét nghiệm, test định kỳ, kho vật tư thiết bị y tế và khu màu đỏ dành cho bệnh nhân nặng điều trị ICU.
Ngoài vai trò là tuyến cuối trong thang điều trị người bệnh COVID-19, Bệnh viện Dã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 tại quận Hoàng Mai, Hà Nội còn thực hiện chức năng của Trung tâm Hồi sức tích cực COVID-19 quốc gia với nhiệm vụ tổ chức thu dung.
Cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 nặng, đồng thời chỉ đạo hướng dẫn hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật trong cấp cứu, hồi sức tích cực và điều trị người bệnh COVID-19 cho các cơ sở thu dung, điều trị, chăm sóc người bệnh COVID-19 trong khu vực được phân công.
Xây dựng bệnh viện này là chưa được cấp bằng nguồn ngân sách nhà nước. Tất cả tiền xây dựng, tiền trang thiết bị hiện nay vẫn toàn từ các nhà hảo tâm, những tập đoàn tổng công ty.
Bộ Y tế mới đây cũng bắt đầu trang bị cho chúng tôi trang thiết bị hiện đại cần thiết.
Trong điều trị Covid. Chính vì vậy thì đây là một cái bằng chứng của sức mạnh của người dân, sức mạnh của toàn thể nhân dân trong một công cuộc chống đại dịch.
Tại buổi khánh thành bệnh viện dã chiến tuyến cuối điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch lớn nhất Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra các trang thiết bị vật tư y tế cùng quy trình xét nghiệm, chăm sóc và điều trị cho người bệnh tại bệnh viện.
Thủ tướng đánh giá cao sự nỗ lực của các đơn vị thi công.
và các nhà tài trợ để đảm bảo cho bệnh viện được triển khai đi vào hoạt động một cách nhanh nhất.
Đây được coi là bệnh viện xây mới đầu tiên tại Hà Nội và là một trong những bệnh viện hiện đại nhất Việt Nam trong điều trị bệnh nhân COVID-19. Với một cái sự nỗ lực ngày đêm.
Để tiến hành xây dựng cũng như là thực hiện các cái quy định về xây dựng cơ bản cũng như quản lý nhà nước về những vấn đề điều trị bệnh viện cũng đã phải nói là chúng tôi rất là vui mừng khi mà thấy các cái công trình, các cái giường bệnh và các cái trang thiết bị đều đã là những cái loại rất là hiện đại và đặc biệt có hệ thống công nghệ thông tin, telehealth và có một cái hệ thống điều hành rất là nói là rất là thông minh. Xin trân trọng cảm ơn các nhà tài trợ đã đồng hành không chỉ với bệnh viện mà đồng hành cùng với Bộ Y tế, cùng với ngành y tế, cùng với địa phương cả nước đã chung tay hỗ trợ cả vật chất, tinh thần, trang thiết bị, thuốc men, vật tư y tế để cho ngành y tế có điều kiện tập trung cho cái công tác phòng chống dịch trong cái thời gian vừa qua. Trong cái việc chúng ta tổ chức triển khai bệnh viện tại quận Hoàng Mai ngày hôm nay thì sẽ sớm để bệnh viện của chúng ta đi vào hoạt động và có hiệu quả. Nhưng chúng tôi hy vọng bệnh viện của chúng ta đi vào hoạt động.

Thường thiệt hại, truy thu, án phí hoặc các nghĩa vụ dân sự khác. Thưa quý vị, trong ngày mai thì nhiều cơ sở giam giữ trên cả nước sẽ công bố quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá cho hơn 3.000 phạm nhân.
Có thể thấy rằng đây là niềm vui lớn đối với những người được đặc xá cũng như gia đình người thân của họ.
Đây là buổi lao động cuối cùng của phạm nhân Phạm Văn Trung ở phân trại số 1, trại giam Nam Hà.
Sau 25 tháng thi hành án, Trung đã có quá trình cải tạo tốt, đủ điều kiện được xét đợt đặc xá này.
Đây là một niềm vui đối với Trung.
Cũng như nhiều phạm tội khác được đặc xá trong năm 2021.
Trong quá trình lao động và cải tạo phân trại 1 thì em cũng cảm thấy các cán bộ và mọi cũng đã tạo điều kiện giúp đỡ bọn em.
Là lao động và học nghề cũng tốt, và riêng bản thân em thì em cảm thấy rất là vui mừng vì đợt tới này có đặc xá.
Thì em cũng cảm ơn, thứ nhất là cảm ơn nhà nước đã có sự khoan hồng đến bản thân em và mọi người.
Mong là các anh em được đặc xá lần này cũng vào diện như em thì sớm về với xã hội và làm tốt cho là một người công dân tốt.
Tôi rất vui mừng trong đợt này được hưởng sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Tôi động viên anh em ở lại cố gắng phấn đấu cải tạo tốt để sớm trở về làm lại, trở về với gia đình làm lại cuộc đời ạ.
Tại trại giam Nam Hà.
Trong đợt đặc xá.
Năm 2021 có hơn 30 trường hợp đủ điều kiện để xét đặc xá.
Đây là niềm vui của những phạm nhân này.
Khi được trở về với gia đình, với xã hội cũng là sự ghi nhận đối với những phạm nhân có tinh thần hướng thiện đã nhận ra sai lầm của mình.
Từ đó, nỗ lực cố gắng phấn đấu trong lao động, học tập và cải tạo.
Xét theo cái quy định hiện nay thì tôi chưa đủ điều kiện đặc xá.
Tuy nhiên là cái đặc xá lần này nó cũng là một cái động lực để cho tất cả các phạm nhân chúng tôi phấn đấu để cải tạo tốt, để những cái lần đặc xá lần sau chúng tôi có cơ hội được vào diện đặc xá.
Bản thân tôi thì cũng rất là vui và cảm thấy vui mừng cho các phạm nhân đã được đặc xá trong cái dịp mùng 2 tháng 9 này để trở về với gia đình và xã hội.
Là người có ích cho gia đình và xã hội.
Đối với phạm nhân mà chưa được hưởng các chế độ chính sách khoan hồng.
Của Đảng, Nhà nước đợt này thì chúng tôi tiếp tục giáo dục động viên họ và giúp đỡ phạm nhân để cải tạo tốt hơn nữa, để sớm được hưởng sự khoan hồng của Đảng, pháp luật, nhà nước trong thời gian tới.
Chia vui với những phạm nhân được đặc xá trong đợt này.
Ngoài những chính sách hỗ trợ theo quy định của pháp luật, trại giam Nam Hà cũng đã triển khai nhiều biện pháp để giúp đỡ người được đặc xá trong quá trình tái hòa nhập cộng đồng.
Trước mắt là chuẩn bị đưa người được đặc xá về địa phương đảm bảo an toàn trong.
Cảnh dịch bệnh hiện nay. Khi tổ chức cái lễ công bố đặc xá thì chúng tôi sẽ có kế hoạch cụ thể để thực hiện cái việc công bố đảm bảo trang nghiêm nhưng cũng đảm bảo được cái công tác phòng chống dịch hết sức nghiêm túc.